Thưa quý vị, vào những ngày mùa thu lịch sử tháng 8 năm 1945.
Thành phố Hà Nội sụp sôi khí thế cách mạng, tiến lên giành chính quyền.
Sau hơn 80 năm dưới ách đô hộ của thực dân Pháp và phát xít Nhật.
Năm năm đã trôi qua, ký ức hào hùng về một mùa thu lịch sử.
Vẫn còn vẹn nguyên trong tâm trí của những người được chứng kiến khoảnh khắc đó.
Ký ức về một ngày tổng khởi nghĩa tại Hà Nội đầy cam go, ác liệt nhưng cũng rất vẻ vang.
Nhà hát lớn Hà Nội, nơi ghi dấu lịch sử mùa thu.
Tháng 8, 75 năm về trước.
Ngày hôm ấy thì có thể nói là ai cũng đều háo hức, ai cũng đều sung sướng, vui mừng lắm.
Ủng hộ Việt Minh, đánh đuổi Nhật Pháp, Việt Nam độc lập. Cứ ba cái khẩu hiệu đó là cứ thế mà hô, mà hét. Rất nhiều.

tất cả các khâu khí
Tràn ngập cái không khí cách mạng.
Sáng sớm ngày 19 tháng 8 năm 1945.
Khắp các nẻo đường, khoảng 20 vạn người dân Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Theo các ngả đường đổ về nhà hát lớn.
Cờ đỏ, sao vàng và khẩu hiệu ủng hộ Việt Minh theo đoàn người.
Dợp trên các tuyến phố lúc bấy giờ.
Úi giời, mọi người sướng lắm, nghĩa là đứng.
Người nào cũng cứ nghếch lên cờ đỏ sao vàng.
Nghĩa là thấy cờ đỏ sao vàng tung bay thì ai cũng đều là cứ nghết lên đấy.
Thế là từ đây đi là nước mình là về người Việt Nam rồi.
Cho nên là người nào cũng thấy cũng rất lấy làm phấn khởi mà.
Rồi thì cũng những cái bài hát ấy thì thường thường có khi là chả thuộc gì cả.
Nhưng mà đi là coi như đi đâu cũng cứ toàn là cứ theo những cái bài hát ấy rồi thì.
Một mình cũng cứ đi theo hát thế thôi.
Sau khi meeting, từ nhà hát lớn.
Đoàn người rầm rộ tỏa về các hướng tuần hành thị uy.
Đánh chiếm các cơ quan ngụy quyền.
Trong đó có Bắc Bộ.
Phủ biểu tượng quyền lực của chính quyền thực dân.
Trại bảo an binh và một số cơ sở hành chính khác.
Đi tới đâu, bộ máy chính quyền thực dân tay sai tan rã tới đó.
Gần như là các cụ già và các em bé.
Còn tất cả nhân dân Hà Nội xuống đường.
Đi đến đâu là người ta tham gia đến đấy.
Và phải nói rằng không có hàng lối.
Nhưng mà lại rất trật tự.
Mà đi đến đâu để hô khẩu hiệu.
Cứ ba cái khẩu hiệu đã hô.
Ủng hộ Việt Minh đánh đuổi Nhật Pháp, Việt Nam độc lập.
Cứ ba cái khẩu hiệu đó là cứ thế mà hô.
Gần như là hét lên về sung sướng.
Hét lên về tức là mình đã được cởi trói.
Cho nên cái không khí hôm đó tôi cũng đi hôm đó.
Mà không phải là mình là anh Việt Minh nữa rồi.
Mình cũng như là anh nhân dân.
Tức là cũng hò hét lên người ta. 75.

Ông Nguyễn Tiến Hà khi ấy đã tham gia.
Đoàn Thanh niên Cứu quốc Thành Hoàng Diệu.
Khu Bạch Mai.
Với nhiệm vụ đi giải truyền đơn.
Dán khẩu hiệu.
Rồi tham gia phá các cuộc triển lãm.
Meeting do địch tổ chức.
Tạo tiền đề cho ngày 19 tháng 8 thành công.
Bước sang tuổi 95.
Nhưng ký ức về ngày tổng khởi nghĩa.
Dợp bóng cờ cách mạng.
Khoảnh khắc chính quyền về tay nhân dân.
Vẫn luôn hiện hữu trong tâm trí ông.
Phải nói là những người dân từ đã thao thức.
Từ sáng sớm để mà đi dự cái này.
Đây là một cái hình thức.
Biểu dương lực lượng và tập trung mới của mình.
Hết sức là quan trọng.
Và như thế là người dân được bày tỏ cái lòng của mình.
Đây là một cái dịp.
Biểu hiện rõ ra.
Có nhiều người quên ăn quên ngủ.
Để mà chờ đón cái buổi ngày hôm nay.
Và như thế mọi người sung sướng.
Khởi nghĩa tháng 8 ở Hà Nội thành công.
Đã mở đường cho tổng khởi nghĩa giành chính quyền.
Diễn ra đồng loạt ở các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Đánh dấu cho một mở đầu.
Một kỷ nguyên mới.
Kỷ nguyên của độc lập, tự do và hạnh phúc.
Của dân tộc Việt Nam.

Với những nhân chứng lịch sử ngày đó.
Giờ người còn người mất.
Nhưng với họ, những ngày tổng khởi nghĩa.
Thực sự là những ngày vinh quang.
Của cả cuộc đời làm cách mạng đầy gian khó.
Với khát vọng xóa bỏ xiềng xích.
Giành lại độc lập cho dân tộc.
Thưa quý vị, khi nói đến thành công.
của cách mạng tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Không thể không nhắc đến quốc dân Đại hội Tân Trào.
Hội nghị Diên Hồng thứ hai.
Trong lịch sử của dân tộc.
Sự kiện này đã làm.
Xoay chuyển vận mệnh nước nhà.
Quốc dân Đại hội Tân Trào được ví như tiền thân.
Của Quốc hội ngày nay.
Xây dựng cơ sở pháp lý đầu tiên.
Cho nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nhà nước pháp quyền của nhân dân.
Do nhân dân và vì nhân dân.
Ngày 16 tháng 8 năm 1945.
Tại ngôi đình Tân Trào của tỉnh Tuyên Quang.
Đại hội đại biểu quốc dân.
hay còn gọi là Quốc dân Đại hội Tân Trào.
Đã diễn ra với sự tham gia.
Của hơn 60 đại biểu.
Đại diện cho các ngành, các giới.
Các dân tộc, các đảng phái chính trị.
Khắp ba miền Bắc Trung Nam.
và một số kiều bào ở nước ngoài.
Đại hội quyết định ủng hộ chủ trương tiến hành.
Tổng khởi nghĩa thông qua chính sách 10 điểm.
Của Việt Minh và bầu ra Ủy ban Dân tộc.
Giải phóng toàn quốc Việt Nam.
Đại hội cũng quy định.
Quốc kỳ là lá cờ đỏ sao vàng năm cánh.
Quốc ca là bài Tiến quân ca.
Và cử ra Ủy ban Giải phóng Dân tộc Việt Nam.
Tức chính phủ lâm thời.
Do lãnh tụ Hồ Chí Minh làm chủ tịch. Đây là một hình thức dân chủ mà ông cha ta đã từng tức áp dụng, và đây cũng là một hình thức để báo cho thế.
Giới rằng không phải những người cộng sản hay những người Việt Minh quyết định, mà việc tổng khởi nghĩa giành chính quyền là đại hội toàn dân. Với những người dân làng Tân Lập.
Ngày đó, Đại hội đại biểu quốc dân.
Là một bí mật.
Những người tham gia phục vụ nấu cơm, đun nước.
Phục vụ đại hội đến thời điểm này.
Không còn nhiều.
Người còn thì tuổi cũng đã cao.
Nhưng những kỷ niệm về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những câu chuyện được kể lại.
Vẫn còn sống động như ngày nào. Ngày đó chúng tôi.
Chúng tôi gọi ông Ké thôi. Chúng gọi ông Ké thôi. Về sau này kể cả khi quốc gia đại hội cũng không biết là Bác Hồ đâu. Mà đến lúc mãi năm 46 mà đi rước ảnh của Bác Hồ về.
Thì chúng tôi biết hồ.
Bây giờ đất nước là hòa bình độc lập đấy, thống nhất non sông này mất dài.
Có thể nói, Quốc dân Đại hội Tân Trào.
Là một sự kiện đánh dấu bước ngoặt.
Trong lịch sử cách mạng Việt Nam.
Góp phần không nhỏ vào sự thành công.
Của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Đại hội đã phát động khởi nghĩa giành chính quyền.
Một cách nhanh nhất, khẩn trương nhất.
Thực hiện nghị quyết tổng khởi nghĩa giành chính quyền.
Của Quốc dân Đại hội nhân dân cả nước.
Triệu người như một, nhất tề nổi dậy.
Với ý chí dù phải hy sinh đến đâu.
Cũng phải giành cho được chính quyền trong toàn quốc.
Thắng lợi của Đại hội Quốc dân Tân Trào.
Biểu hiện sự sáng tạo độc đáo của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong việc vận dụng và thực thi từng bước tư tưởng dân quyền.
Ngay trong tiến trình đấu tranh giành chính quyền độc lập dân tộc.
Bằng hình thức tổ chức Quốc dân Đại hội.
Để thông qua những quyết sách.
Làm xoay chuyển vận nước.
Đặt cơ sở mang tính pháp lý cách mạng đầu tiên.
Cho một chế độ của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Chỉ ít ngày sau khi diễn ra Quốc dân Đại hội Tân Trào.
Cả nước đã đồng lòng vùng lên tổng khởi nghĩa, giành chính quyền.
Đánh dấu bằng sự kiện Cách mạng tháng 8 thành công.
Những tàn tích của chế độ cũ được xóa bỏ.
Những quyết sách tiến bộ mang lại quyền lợi cho nhân dân.
Của Quốc dân Đại hội tiếp tục được thực thi.
Điều đó cho thấy.
Quyết tâm của Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta.
Trong xây dựng một chế độ dân chủ mới.
Chế độ do dân và vì dân.
Không lâu sau đó.
ngày sáu tháng một năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Cả nước tiến hành một cuộc tổng tuyển cử trên toàn quốc.
Bầu ra quốc hội đầu tiên của nước ta.